Thưa quý vị, Công an tỉnh Cà Mau đang làm rõ vụ nổ trên tàu cá khiến cho một ngư phủ tử vong.
Trong lúc khai thác thủy sản trên biển.
Theo những người có mặt trên tàu cá CM 99059 TS cho biết.
Trong lúc phương tiện này với bốn ngư phủ đang hoạt động nghề cào trên biển thì nghe tiếng nổ.
Sau đó, người trên tàu phát hiện Trương Tuấn Em sinh năm 1985 ở huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Nằm ở phía sau lái tàu bị thương nặng ở phần mặt, máu ra nhiều, sau đó đã tử vong.
Hiện thi thể của nạn nhân Trương Tuấn Em đã được khám nghiệm và bàn giao về gia đình mai táng.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.